Ngày 27 tháng 4, tại tỉnh Ninh Bình đã diễn ra hội thảo khoa học quốc tế về phát huy vai trò.
Giá trị di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới quần thể danh thắng Tràng An.
Trong xây dựng đô thị di sản thiên nhiên kỷ và kết nối các thành phố di sản thế giới.
Hội thảo khoa học quốc tế về phát huy vai trò, giá trị di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới.
Quần thể danh thắng Tràng An trong xây dựng đô thị di sản thiên niên kỷ.
Và kết nối các thành phố di sản thế giới là sự kiện nhằm tôn vinh các giá trị của di sản.
Đánh giá những thành tựu nổi bật trong 10 năm qua, đồng thời xác định vai trò, vị trí và tầm quan trọng của di sản.
Đối với các định hướng chiến lược của tỉnh Ninh Bình trong thời gian tới.
Đó là xây dựng Ninh Bình trở thành thành phố trực thuộc Trung ương với đặc trưng đô thị di sản thiên niên kỷ.
Và kết nối các thành phố di sản thế giới dựa trên các trụ cột du lịch, công nghiệp văn hóa, kinh tế di sản.
Kết hợp hài hòa giữa phục hồi, bảo tồn, phát huy di sản và tăng trưởng xanh hướng tới phát triển bền vững.